Của pháp luật. Ba đối tượng đang vận chuyển 4.000 hộp thuốc điều trị COVID-19 không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên vừa bị đội 5 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, vào tối ngày 7 tháng 3, tổ công tác phát hiện 3 đối tượng gồm Tô Đức Hồng và Phạm Thị Ánh Nguyệt đang vận chuyển và giao cho Phạm Thị Thúy Nga 4.000 hộp thuốc điều trị COVID-19.
Trên bao bì có ghi chữ Trung Quốc, thường được gọi là thuốc Liên Hoa Thanh Ôn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp đã mua số thuốc trên mang về địa bàn thành phố để tiêu thụ.
Toàn bộ số hàng hóa trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa, tổng giá trị hàng hóa khoảng 200 triệu đồng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện đối tượng Hoàng Văn Tùng.
Trú tại tỉnh Lạng Sơn cùng với hai đối tượng khác đang có hành vi sản xuất, chế tạo đạn súng săn.
Tăng vật thu giữ là 159 kg đạn trì, 3 bộ máy tự chế sản xuất súng săn cùng với khoảng 700 kg nguyên liệu trì dẻo, quặng trì dùng để sản xuất đạn súng săn.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm 2022 đã lên mạng để tìm mua nguyên liệu đạn trì, máy nén khí, máy cắt để sản xuất đạn cho súng hơi, súng săn.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội. Công an huyện Hữu Lũng cũng đã đưa các đối tượng cùng với toàn bộ tang vật về công an huyện để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Thanh Hóa, sau một thời gian dài theo dõi và lập án đấu tranh, đội cảnh sát hình sự công an huyện Triệu Sơn đã triệt phá một đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề với số tiền giao dịch trên 1 tỷ đồng do Phạm Sĩ Thiết trú tại huyện Triệu Sơn cầm đầu.
Theo đó, từ đầu tháng 12 năm 2021 đến khi bị phát hiện bắt giữ, đối tượng Phạm Sĩ Thiết và hàng chục đối tượng trên địa bàn tỉnh Bắc Giang và Vĩnh Phúc đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội và tin nhắn SMS.
Trên điện thoại với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Triệu Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc này và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.